Tận dụng triệt để nguồn nước từ thượng nguồn sông Mekong xả về hạ lưu sông Cửu Long.
Tính đến ngày 14 tháng 4, tỉnh An Giang đã có hơn 91.500 ha diện tích sản xuất.
Đã hoàn thành việc xuống giống vụ hè thu đạt hơn 40%, sớm hơn cùng kỳ đến 14 ha.
Đây là vụ xuống giống hè thu sớm nhất từ trước đến nay tại tỉnh An Giang.
Do xâm nhập mặn vào An Giang từ các huyện giáp danh tỉnh Kiên Giang.
Đã làm cho nhiều diện tích cây trồng vụ hè thu phát triển kém và sâu bệnh phát triển mạnh.
Từ thực tế môi trường khí hậu, sâu bệnh và thị trường tiêu thụ xuất khẩu lúa gạo năm hai nghìn.
Tỉnh An Giang đang chuyển dịch cơ cấu cây trồng trên nền đất trồng lúa sang cây trồng cạn.
Sử dụng các giống chịu hạn mặn cao để đối phó hiệu quả với tình hình khô hạn kéo dài để tiết kiệm nước.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn khuyến cáo nông dân làm vệ sinh đồng ruộng.
Cắt dọn sạch gốc dạ trước khi xuống giống vụ hè thu, kết hợp tập trung cày ải.
Phơi đất trước khi xuống giống ít nhất 15 ngày giúp cắt đứt nguồn dịch hại, làm tăng màu mỡ cho đất.
Ngoài ra, ngành nông nghiệp An Giang còn bố trí lịch thời vụ xuống giống vụ hè thu.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 10 tháng 5 năm 2016, nhằm bảo đảm né hạn và xâm nhập mặn theo từng vùng cụ thể.